Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, cơn bão số 4 được dự báo đổ bộ vào các tỉnh từ Thanh Hóa đến Quảng Bình vào trưa hoặc chiều tối ngày 30 tháng 8, với sức gió là cấp 8 đến cấp 9 và giật tới cấp 11.
Vào hồi 16 h ngày 28 tháng 8, tâm bão cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 340 km về phía đông. Vùng gần tâm bão gió cấp 8, tức là từ 60 đến 75 km một giờ, giật tới cấp 10.
Từ đêm ngày 29 tháng 8 đến hết ngày 2 tháng 9, các tỉnh Bắc Bộ và Trung Bộ có mưa lớn trên diện rộng.
Dự báo các tỉnh Nghệ An, Quảng Bình, Quảng Trị có mưa từ 250 đến 400 mm, Hòa Bình, Sơn La, Phú Thọ từ 200 đến 300 mm, khu vực Nam Đồng bằng Bắc Bộ, Thừa Thiên Huế mưa 100 đến 200 mm, khu vực Trung Du, miền núi Bắc Bộ và Đà Nẵng là từ 50 đến 120 mm.
Thưa quý vị, đã có thời điểm dư luận quyết liệt yêu cầu Bộ Giáo dục và Đào tạo bỏ những cuộc thi giáo viên dạy giỏi.
Bởi nó tạo ra áp lực cho giáo viên và cả căn bệnh chạy theo thành tích hay là hình thức.
Thế nhưng thông tư mà Bộ đang soạn thảo và chuẩn bị lấy ý kiến rộng rãi lại tiếp tục giữ các cuộc thi này và chỉ bỏ những liên hoan giáo viên giỏi hay là giáo viên chủ nhiệm giỏi cấp quốc gia.
Báo Lao động có bài viết "Vẫn thi giáo viên dạy giỏi, có tạo sự đồng thuận".
Theo ý kiến một số giáo viên thì việc thi giáo viên giỏi đi kèm với lựa chọn sàng lọc chấm thi, xếp loại, xét thi đua, đưa vào điều kiện thăng tiến.
Đã tạo ra đội thắng và đội thua trong chính đội ngũ giáo viên của nhà trường.
Ngoài ra, thi giáo viên giỏi trở thành áp lực tinh thần cho cả thầy và trò khi mà họ phải ôn thi, luyện thi, thi và diễn.
Cũng liên quan đến vấn đề giáo dục, báo Tuổi Trẻ số ra ngày hôm nay phản ánh ý kiến của phụ huynh học sinh về tình trạng.
Tuần nào cũng tập khai giảng tại một số trường học.
Một số phụ huynh phản ánh là một trường công lập trên địa bàn Hà Nội suốt 4 tuần qua.
Tuần nào các con cũng có buổi tập cho lễ khai giảng năm học mới ngoài sân trường.
Hà Nội gần đây có những ngày mới 7 giờ sáng thì trời đã nắng nóng.
Nên việc cho các con ra sân tập cho lễ khai giảng là vô cùng vất vả.
Có khi nào những nhà quản lý giáo dục nghĩ đến việc thay đổi để thầy và trò đỡ tốn thời gian và công sức?
Trong một buổi lễ phô trương và hình thức.
Trong khi đó, trên báo Sài Gòn Giải Phóng có loạt bài viết đáng chú ý về vấn đề thất thu thuế khoán.
Bài viết đầu tiên, hộ kinh doanh đông nhất, nộp thuế ít nhất.
Bài viết cho rằng hộ kinh doanh cá thể là lực lượng hùng hậu, có mặt khắp nông thôn đến thành thị.
Tập trung ở các chợ đầu mối với doanh số bán hàng tiền tỷ mỗi ngày.
Thế nhưng số thuế hàng năm đối tượng này nộp cho ngân sách thì lại rất ít.
Thực tế chỉ ra là quy định pháp luật không nhất quán đã tạo ra khoảng trống để hộ kinh doanh cá thể né thuế.
Mãi không chịu lớn thành doanh nghiệp.
Những hộ kinh doanh này đã làm thất thu thuế bao nhiêu thì mời quý vị và các bạn đón đọc bài viết trên trang 11.
Lần thứ ba đội tuyển nữ Việt Nam đăng quang ngôi vô địch giải bóng đá Đông Nam Á sau trận chung kết mới đây.
Tự hào bóng đá nữ Việt Nam là nội dung chính của bài viết được đăng tải trên báo Nhân dân số ra ngày hôm nay.
Để có được thành tích vang dội, ghi được 24 bàn thắng và chỉ để lọt lưới một bàn, đi tới đích cuối toàn thắng.
Thầy và trò huấn luyện viên Mai Đức Chung đã phải vượt qua nhiều khó khăn áp lực.
Mục tiêu tiếp theo của đội tuyển nữ nước ta vào cuối năm nay là bảo vệ thành công huy chương vàng SEA Games.
mà họ đã giành được 2 năm trước.
Ứng dụng khoa học công nghệ trong kiểm soát dịch bệnh sốt xuất huyết.
Đây là thông tin hết sức đáng mừng cho người dân ở thành phố Hồ Chí Minh.
Nhằm giúp cho công tác kiểm soát các trường hợp mắc bệnh sốt xuất huyết.
Theo dõi diễn biến cũng như là dự báo dịch bệnh được chính xác, nhanh chóng và kịp thời.
Giúp cơ quan quản lý khoanh vùng ổ dịch và xác định vị trí bệnh để lên kế hoạch xử lý.
Sở Khoa học và Công nghệ phối hợp với Sở Y tế Tp Hcm đã đưa hệ thống thông tin địa lý web GIS.
Vào kiểm soát dịch bệnh sốt xuất huyết toàn thành phố.
Đến nay thì trên toàn thành phố có 319 phường xã, 24.500 tổ khu phố đã áp dụng hệ thống thông tin địa lý này.
Và kết nối đến 81 bệnh viện, hơn 350 tài khoản người dùng.
Có hơn 100.000 ca bệnh đã được ghi nhận nhờ sử dụng hệ thống kết nối này.
Và thông tin vừa rồi thì cũng đã kết thúc chương trình điểm báo ngày hôm nay của truyền hình Nhân dân.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong những chương trình lần sau.